Theo thông tin mới nhất từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, dự báo đến 10 giờ ngày 19 tháng 10.
Vị trí tâm bão số 7 với tên gọi quốc tế là Sarika ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 107,9 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển Quảng Ninh Nam Định khoảng 100 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ đêm nay ngày 17 tháng 10.
Ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Riêng vùng biển phía đông Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11, biển động rất mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Đến chiều ngày 19 tháng 10, bão số 7 ở cách biển Quảng Ninh, Nam Định khoảng 100 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14.
Trước diễn biến nhanh và liên tục có sự đổi hướng của bão số 7.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương ven biển.
Tiếp tục thông báo hướng dẫn tàu thuyền thoát khỏi khu vực nguy hiểm.
Đối với vùng núi, cần đặc biệt đề phòng mưa do hoàn lưu bão có thể gây sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Chuẩn bị các phương án tiêu thoát nước ở vùng trũng.
Theo dõi diễn biến để di rời dân tại những vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Thông báo người dân tích cực thu hoạch lúa mùa, bảo vệ cây trồng vụ đông.
Và chủ động các phương án ứng phó với bão để hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.